Thưa quý vị, mở đầu bản tin là thông tin mới nhất liên quan đến vụ sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Phóng viên Nam Hà thông tin chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với 9 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
9 bị can gồm Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, hiện là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 7 bị can liên quan thuộc các công ty AIC.
Công ty cổ phần thẩm định giá và tư vấn đầu tư xây dựng thế hệ mới và công ty liên doanh trách nhiệm hữu hạn tư vấn y tế Mediconsol Việt Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, bị can Phan Huy Anh Vũ và Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã có sự móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá.
Thực hiện nhiều hành vi sai phạm trong quá trình xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi của các bị can đã gây thiệt hại tài sản của nhà nước 152 tỷ đồng.
Bị can Phan Huy Anh Vũ khi đó là giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Và ngay lúc này, tại trụ sở chính của tập đoàn AIC Group ở tầng 19 Lotte Center, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đang tiến hành công tác khám xét. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có những ghi nhận bước đầu.
Đúng 18 h ngày 29 tháng 4, đại diện cơ quan Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân đã tiến hành công bố các quyết định phê duyệt lệnh khám xét.
Đồng thời tổ chức việc khám xét tại trụ sở chính của AIC Group.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ nhiều tài liệu quan trọng cùng nhiều trang thiết bị, máy tính.
Phục vụ quá trình điều tra làm rõ những vi phạm của tập đoàn AIC Group.
Hiện công tác khám xét vẫn đang được tiến hành.
Và thông tin chi tiết về vụ việc này chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh.
Phát sóng vào lúc 22 giờ ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã bắt tạm.
Giam Hồ Hoàn Kiếm, giám đốc và Trương Công Long, nguyên phó giám đốc Ban Quản lý Dự án Khu đô thị Đông Bắc.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình quản lý, điều hành dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu hành chính và công trình công cộng cửa ngõ Đông Bắc.
Hai bị can thực hiện không đúng các quy định về nguyên tắc, trình tự thủ tục bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư, gây thiệt hại tổng số tiền trên 20 tỷ đồng.
Ngày 10 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố bị can đối với Hồ Hoàn Kiếm.
Và Trương Công Long về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ngày 28 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh ra quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Hoàn Kiếm và Trương Công Long.